Chiều qua, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã đưa ra xét xử phiên tòa sơ thẩm vụ án giết người.
Với bị cáo là Nguyễn Đình Đức, sinh năm 1999, trú tại huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Trước đó do mâu thuẫn nợ nần, Đức đã dùng dao đâm khiến nạn nhân là ông Nguyễn Văn Ba.
Sinh năm 1988, cùng trú tại huyện Thanh Oai, tử vong.
Theo cáo trạng, khoảng 21 h ngày 11 tháng 3 năm 2022, Nguyễn Đình Đức nhận được điện thoại.
Của người chú ruột nhờ cầm tiền mang ra quán bia ở xã Hồng Dương, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Khi đem tiền đến quán bia, Đức còn mang theo một con dao nhọn dài 22 cm.
Theo lời khai là Đức nhặt được trước đó vài ngày và muốn đem vào khoe với chú.
Tại quán bia, Đức đã gặp ông Nguyễn Văn Ba, do Đức đang nợ ông Ba số tiền là 15 triệu đồng.
Nên ông Ba đã đòi tiền Đức. Sau đó giữa Đức và ông Ba đã xảy ra cãi vã, chửi bới dẫn đến xô xát.
Đức đã cầm con dao nhọn mang theo đâm khiến nạn nhân bị thương nặng.
Sau đó tử vong tại bệnh viện vào ngày 25 tháng 3.
Nguyễn Đình Đức đã đến công an huyện Thanh Oai đầu thú vào ngày 16 tháng 3.
Hội đồng xét xử xét thấy hành vi của bị cáo Nguyễn Đình Đức là coi thường pháp luật.
Xâm hại đến tính mạng của nạn nhân.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên phạt Nguyễn Đình Đức 20 năm tù.
Và buộc bị cáo phải tru cấp cho bốn con nhỏ của bị hại đến năm 18 tuổi.
Đồng thời chịu trách nhiệm các khoản tiền chữa trị, thuốc men và mai táng cho ông Nguyễn Văn Ba.